Trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay. Thành phố Hồ Chí Minh đã trình kế hoạch tăng lượng hàng chuẩn bị cho Tết Tân Sửu.
Với tổng giá trị cho 2 tháng Tết gần 20 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp bình ổn thị trường cam kết giữ ổn định giá.
Không điều chỉnh tăng giá bán trong một tháng trước Tết và một tháng sau Tết.
Các doanh nghiệp đã chuẩn bị sản xuất, dự trữ cung ứng cho 2 tháng Tết hơn 19.600 tỷ đồng.
Tăng 3,43% so với nguồn vốn chuẩn bị Tết 2023.
Trong đó giá trị hàng hóa bình ổn thị trường hơn 7.100 tỷ đồng.
Riêng tháng cao điểm phục vụ Tết, tổng giá trị hàng hóa doanh nghiệp chuẩn bị là hơn 10.400 tỷ đồng.
Trong đó hàng bình ổn thị trường là hơn 4.100 tỷ đồng.
Nhằm bảo đảm cung ứng hàng hóa Tết, Sở cũng vận động các hệ thống siêu thị kéo giãn thời gian phục vụ khách hàng.
Hiện nông dân trồng thanh long tại một số tỉnh Đông Nam Bộ đang vào vụ thắp đèn cho thanh long.
Nhằm cung cấp cho thị trường trong nước và xuất khẩu, đặc biệt trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2020.
Đây là mùa nhu cầu tiêu thụ lớn nhất trong năm của trái thanh long ở cả thị trường xuất khẩu và nội địa.
Bởi vậy bà con nông dân vẫn tập trung sản xuất để tăng sản lượng cho thị trường cuối năm dù làm trái mùa.
Năm nay nông dân trồng thanh long gặp nhiều khó khăn về đầu ra.
Có thời điểm thanh long ruột đỏ chỉ còn vài ba nghìn đồng một kg.
Vì xuất khẩu bị đình trệ do ảnh hưởng của dịch Covid-19, vụ sản xuất cuối năm nay.
Nông dân trồng thanh long cũng dè dặt hơn trong đầu tư vì e ngại thị trường xuất khẩu cuối năm vẫn gặp khó khăn.
Tuy nhiên, sản lượng thu hoạch vẫn tăng cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Theo Hội nghề cá Việt Nam, sau 15 năm thử nghiệm nuôi loại cá nước lạnh gồm cá hồi, cá tầm thành công.
Đến nay, sản lượng cá nước lạnh toàn quốc đã đạt trên 3.700 tấn.
Với mức tăng trưởng bình quân gần 69% một năm, cá nước lạnh đã khẳng định được chỗ đứng.
Ở thị trường nội địa, hiện cả nước có 25 tỉnh phát triển nghề nuôi cá nước lạnh, tập trung ở phía Bắc và Tây Nguyên.
Sản xuất được khoảng 4 triệu con giống, đáp ứng 80% nhu cầu con giống trong nước.
Đặc biệt năm 2020, sản lượng trứng cá tầm đã qua chế biến của cả nước ước đạt 3.000 kg.
Dự báo trong 10 năm tới, nhu cầu tiêu thụ các sản phẩm từ cá nước lạnh trong nước và thế giới.
Sẽ còn tiếp tục tăng cao. Tại thị trường nội địa, cung mới đáp ứng được khoảng 50% nhu cầu.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Nhu cầu tiêu thụ mực bạch tuộc đang có xu hướng tăng mạnh ở Trung Quốc.
Quý 3, xuất khẩu mực bạch tuộc Việt Nam sang Trung Quốc đạt trên 13 triệu đô la.
Tăng gần 44% so với cùng kỳ năm trước, trong đó mực chiếm 91,5%, bạch tuộc chiếm 8,5.
Nguyên nhân của sự tăng trưởng mạnh mẽ này là do các nguồn cung khác của Trung Quốc gặp khó khăn.
Nên thị trường này đã tăng nhập khẩu từ Việt Nam để bù đắp.
Bên cạnh đó, nhập khẩu mực chế biến mực khô, mực nướng Việt Nam và Trung Quốc.
Cũng tăng tới 146% so với cùng kỳ năm trước.
Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam vừa thông báo về số lượng tài khoản giao dịch chứng khoán.
Của nhà đầu tư trong nước và nước ngoài trong tháng 10 với số lượng tài khoản mở mới kỷ lục.
Trong tháng 10, đã có tới hơn 36.450 tài khoản giao dịch trong nước được mở mới.
Con số này đã tiệm cận số lượng tài khoản mở mới kỷ lục hồi tháng.
Trong đó hệ thống của trung tâm đang quản lý hơn 2.630 triệu tài khoản giao dịch trong nước.
Trong đó chủ yếu là tài khoản của nhà đầu tư cá nhân.
Trong tháng 10 vừa qua.
Thị trường chứng khoán Việt Nam tiếp tục có những diễn biến tích cực.
Chỉ số VN Index tăng hơn 20 điểm với sự dẫn dắt của các cổ phiếu nhóm ngân hàng, tiêu thụ bán lẻ.
Như CTG, MSN, HPG, PNG.
Bộ Tài chính vừa đề xuất Thủ tướng giao cho Bộ thực hiện việc dừng cấp.
Xác nhận tờ khai nguồn gốc đối với ô tô, mô tô, xe hai bánh gắn máy nhập khẩu.
Thay vào đó, Bộ Tài chính cho phép doanh nghiệp sẽ chỉ sử dụng tờ khai hải quan điện tử.
Làm căn cứ để xác định phương tiện hoàn thành.
Thủ tục nhập khẩu, thời điểm dừng cấp xác nhận tờ khai nguồn gốc dự kiến từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Đề xuất của Bộ Tài chính trình Thủ tướng đã nhận được sự đồng tình của các bộ có liên quan.
Bởi hiện nay, 100% ô tô, mô tô, xe gắn máy nhập khẩu vào Việt Nam đều thực hiện thủ tục.
Đăng ký kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.